Bắt đầu từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 8, Công an tp Hồ Chí Minh sẽ tiến hành xử phạt về vi phạm trật tự an toàn giao thông do người dân cung cấp.
Đây là một trong những giải pháp nhằm góp phần kiềm chế tai nạn giao thông, nhận được sự đồng tình cao của nhân dân và các nhà nghiên cứu khoa học.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Thực hiện đợt cao điểm ra quân tổng kiểm soát các phương tiện giao thông, chỉ trong 7 ngày, Công an thành phố đã phát hiện, xử phạt gần 4.000 trường hợp xe máy, ô tô vi phạm.
Tuy vậy, tình hình vi phạm trật tự an toàn giao thông vẫn diễn biến phức tạp như xe ô tô đi vào đường cấm, giờ cấm, chạy quá tốc độ, lái xe khi đã sử dụng rượu bia, chở quá tải trọng cho phép.
Ứng dụng công nghệ thông tin vào cái công tác phòng ngừa tội phạm rất là quan trọng, kể cả trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông. Thì chúng tôi đã sử dụng mạng xã hội như là Viber, Facebook, Zalo để tạo thành các cái nhóm liên kết tương tác với người dân để cung cấp đầy đủ thông tin. Từ đó người dân được cung cấp đầy đủ thông tin và cũng kịp thời phản ánh kể cả các cái hành vi như là vi phạm trật tự an toàn giao thông, vi phạm về an toàn phòng cháy chữa cháy, vi phạm về trật tự công cộng vân vân để chúng tôi kịp thời phối hợp với các đơn vị xử lý để không ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự. Để giảm thiểu tai nạn giao thông, từ ngày 1 tháng 8, Công an thành phố sẽ tiếp nhận các thông tin từ clip ghi lại các phương tiện có dấu hiệu vi phạm.
Như tổ chức đua xe trái phép, xe tải, xe ben chạy vào đường cấm, bất chấp biển báo cấm, khi không có sự kiểm soát của các cơ quan chức năng.
Theo ý kiến cá nhân của tôi thì rất là tốt, bởi vì.
Ngoài dữ liệu giám sát hình ảnh của camera các cơ quan đơn vị chức năng lắp đặt thì thông qua việc giám sát của người dân hỗ trợ tốt cho việc đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Tôi bày tỏ cái rất là đồng tình. Cái đồng tình nó dựa trên nền tảng ấy, là cái cơ sở vật chất của mình nó quá tải, cái tính khoa học của vấn đề.
Khi mà cái cơ sở vật chất của mình ấy nó cũng không hẳn là hoàn hảo, chứ không phải mãi như thế, dần dần nó sẽ hoàn hảo, cho nên đó là những giải pháp.
Nó mang tính chất vừa là ngắn mà vừa tạo ra ý thức tốt cho lâu dài.
Để đủ căn cứ xác minh, phạt nguội những hình ảnh clip, người dân cần quay rõ thời gian, địa điểm, biển số xe vi phạm.
Còn những trường hợp nóng, người dân báo ngay khi sự việc xảy ra, đội cảnh sát giao thông gần nhất sẽ nhận nhiệm vụ lập tức tới hiện trường kiểm tra xử lý.